Nhằm phổ biến kịp thời và giải đáp các quy định mới của pháp luật về quản lý.
Cung cấp sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng cho các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, cá nhân.
Hôm qua tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức hội nghị phổ biến Nghị định số 27.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 72 của Chính phủ liên quan đến lĩnh vực này.
Điểm đáng lưu ý trong Nghị định 27 là việc đưa vào những nội dung liên quan đến điều kiện.
Và thủ tục hành chính về kinh doanh dịch vụ đăng ký duy trì tên miền .vn.
Thủ tục hành chính liên quan tới báo cáo hoạt động cung cấp dịch vụ đăng ký tên miền quốc tế tại Việt Nam.
Đồng thời bãi bỏ các nội dung quy định về điều kiện đầu tư kinh doanh tại thông tư.
Để đảm bảo sự đồng bộ, đầy đủ và nhất quán với các quy định của luật đầu tư, luật doanh nghiệp.
Nghị định 27 cũng quy định các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ đăng ký duy trì tên miền .vn.
Bao gồm các nhà đăng ký tên miền .vn là doanh nghiệp thành lập theo pháp luật Việt Nam.
Và nhà đăng ký tên miền .vn là tổ chức ở nước ngoài, ký hợp đồng với nhà đăng ký tên miền chính thức của ICANN.
Để quản lý hoạt động cung cấp dịch vụ đăng ký duy trì tên miền quốc tế.
Nghị định bổ sung quy định về quyền và nghĩa vụ của các nhà đăng ký tên miền quốc tế.
Đồng thời, Nghị định 27 bổ sung quy định về bảo vệ quyền lợi quốc gia Việt Nam.
Trong đăng ký sử dụng tên miền chung mới cấp.